Tính đến 18 h ngày hôm nay 14 tháng 11 thì Việt Nam không ghi nhận thêm ca nhiễm COVID-19 mới.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 14 tháng 11, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 1.256 ca.
Trong ngày, có thêm 2 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy, số ca điều trị khỏi hiện là 1.103 ca, số ca còn đang điều trị là 118 ca.
Số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.513 người.